Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Vào ngày hôm nay, Quốc hội dành cả ngày thảo luận tại hội trường về dự án luật đất đai sửa đổi.
Nội dung về thu hồi đất trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Nhất là việc bồi thường thiệt hại các tài sản gắn liền với đất.
Là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm phát biểu để hoàn thiện chính sách.
Đây cũng là vấn đề gây ra nhiều khiếu nại, khiếu kiện trong thời gian vừa qua.
Đối với bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất tại Điều 86.
Dự thảo luật bổ sung nguyên tắc chung về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Thay vì các quy định riêng.
Các đại biểu đề nghị cần tiếp tục bổ sung quy định cụ thể về bồi thường thiệt hại tài sản gắn liền với đất.
Dự thảo luật đất đai chưa có quy định về khái niệm xác định thiệt hại khi nhà nước thu hồi đất.
Thứ hai, khái niệm bồi thường chưa chuẩn xác.
Chỉ quy định khái niệm bồi thường về đất, hoàn toàn không có.
Quy định khái niệm bồi thường thiệt hại về tài sản khác khi nhà nước thu hồi đất.
Thứ ba, về nội hàm của vấn đề bồi thường và hỗ trợ đang không có sự phân định rõ ràng.
Song song đó, dự thảo luật cần tiếp tục bổ sung việc bồi thường thiệt hại tài sản gắn liền với đất.
Phải theo nguyên tắc bồi thường thiệt hại trong pháp luật dân sự để vừa đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Và vừa đảm bảo sự thống nhất đồng bộ giữa luật đất đai và Bộ luật dân sự.
Thực tiễn trong thời gian qua, việc bồi thường hỗ trợ cho người có đất bị thu hồi.
Không chỉ ở vấn đề tính tiền bồi thường khi thu hồi đất mà còn ở phương pháp, phương án hỗ trợ tái định cư.
Theo tinh thần nghị quyết 18, để sau khi thu hồi đất thì người dân có đất bị thu hồi.
Phải có chỗ ở đảm bảo cuộc sống bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Đáng chú ý, dự thảo luật đất đai sửa đổi trình Quốc hội lần này đã bỏ nội dung về nguyên tắc bồi thường tái định cư.
Người dân sau khi đền bù thì có điều kiện cuộc sống bằng hoặc tốt hơn trước.
Nhiều ý kiến đại biểu đề nghị không nên bỏ nội dung này.
Nhưng mà khi đánh giá và khi phỏng vấn người dân, người dân người ta cảm nhận cuộc sống là tốt hơn. Đồng thời cho rằng ban soạn thảo hiểu chưa đúng tinh thần của nghị quyết 18 của Trung ương. Là trong tờ trình nói là việc mà bỏ cái này ra ngoài là vì do còn nhiều ý kiến khác nhau. Thì theo tôi là cái giải thích như thế nó không thuyết phục. Ở trong nghị quyết 18 có nêu là cuộc sống của người dân mà được nhận đền bù tốt bằng hoặc tốt hơn trước, nó không có nghĩa đen là người ta sẽ phải có cái nhà to hơn, mà cuộc sống là tốt hơn thì người ta có nhiều.
Đánh giá người ta được sống ổn định hơn, con cái người ta được tới trường. Chúng ta nên hiểu cái cơ sở thực tiễn này nó đã có, chúng ta đã làm thí điểm, chúng ta có thể tìm hiểu lại một số các cái dự án.
Đã xảy ra ở trên toàn quốc, ở rất nhiều nơi, nhiều vùng.
Sau đó thì nghiên cứu kỹ lại cái nghị quyết 18 để chúng ta cơ quan soạn thảo.
Có thể sẽ phải là giải thích lại cho cử tri để lấy ý kiến đồng thuận.
Tại phiên thảo luận, đại biểu cũng đề nghị xem xét bổ sung nguyên tắc trách nhiệm giải trình.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, người có đất bị thu hồi và nhà đầu tư.